Trong khi đó, tại thủ đô Hà Nội, theo thông tin công bố vào chiều ngày 11 tháng 2.
Thì thành phố hiện không còn xã phường thị trấn nào ở cấp độ 3 hay cấp độ 4 về dịch covid mười chín.
Theo bảng đánh giá cấp độ dịch của toàn bộ 579 xã phường thị trấn của thành phố Hà Nội.
Có 43 địa phương ở cấp độ 2, 536 địa phương còn lại ở cấp độ 1.
Không có địa phương nào ở cấp độ 3, cấp độ 4 về dịch covid mười chín.
Tính từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 10 tháng 2, trung bình thành phố ghi nhận 2.835 ca một ngày.
Giảm nhẹ so với kỳ báo cáo trước.
Trong thời gian tiếp theo, khi mở cửa trở lại một số dịch vụ ngành nghề như vận tải, du lịch.
Giao thương quốc tế, dẫn đến nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập mạnh.
Các địa phương cần theo dõi sát, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Để bảo đảm việc phục hồi phát triển kinh tế và an ninh y tế.